Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã tới thăm trang trại chăn nuôi bò sữa tập trung công nghệ cao của tập đoàn TH True Milk tại Volokolamsk, Moscow.
TH True Milk đang triển khai dự án tổ hợp chăn nuôi bò sữa và chế biến sữa tập trung quy mô công nghiệp và một số dự án về thực phẩm với tổng vốn đầu tư trong vòng 10 năm là 2,7 tỷ đô la Mỹ tại các địa điểm gồm tỉnh Moscow, tỉnh Kaluga, Cộng hòa Bashkortostan và tỉnh Primorye, vùng Viễn Đông.
Tổ hợp dự án tại tỉnh Moscow và Kaluga là giai đoạn 1 trong chiến lược đầu tư vào Liên bang Nga của tập đoàn TH.
Phát biểu tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta thăm chính thức Liên bang Nga và có dịp đến thăm dự án chăn nuôi bò sữa của TH True Milk.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga, coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ trí tình trí nghĩa mà đất nước và nhân dân Nga đã dành cho Việt Nam trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
thống nhất đất nước trước đây và trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Quan hệ chính trị ngoại giao giữa Việt Nam và Nga hiện nay phát triển rất tốt đẹp, với độ tin cậy cao, hai bên thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao, cấp bộ, ngành và địa phương.
Hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Liên bang Nga đang phát triển tích cực.